Có Sơn La, đến nay thì công tác an ninh và tổ chức thi đã được siết chặt hơn. Tỉnh Sơn La đã triển khai nhiều giải pháp để kỳ thi diễn ra bảo đảm an toàn, nghiêm túc và đúng quy chế. Công tác an ninh là một trong những vấn đề được đặc biệt quan tâm tại kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay.
Chính vì vậy, việc chấm bài thi trắc nghiệm do Bộ Giáo dục và Đào tạo trực tiếp chỉ đạo và giao cho các trường đại học chủ trì, có sự giám sát của thiết bị camera 24 trên 24 giờ.
Đặc biệt tại Sơn La, công tác bảo đảm an ninh trật tự kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia năm 2019 được lực lượng công an và các ban ngành chức năng tỉnh Sơn La kiểm tra liên tục và thường xuyên.

đặc biệt tại sơn la công tác bảo đảm an ninh trật tự kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười chín được lực lượng công an và các ban ngành chức năng tỉnh sơn la kiểm tra liên tục và thường xuyên

Mọi điều kiện phục vụ cho kỳ thi. Sau buổi tập trung nghe quy chế thi, hơn 210 thí sinh ở điểm thi Trung học phổ thông Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế rất bất ngờ khi thấy các bậc phụ huynh và người dân trong vùng tay cầm cốc chè đậu đỏ mời từng thí sinh.
Cốc chè lúc này không còn đơn thuần là chè nữa, mà nó còn mang theo tình cảm, gửi gắm mong con em mình trong huyện sẽ gặp được nhiều may mắn trong kỳ thi.
Để có nồi chè này, các chị phải bắt đầu nấu từ ngày hôm trước.
Qua nhiều công đoạn, nồi chè đậu đỏ đã lên màu may mắn trông rất hấp dẫn như thế này.
Tại đây, các chị cùng một số phụ huynh múc chè ra cốc đưa đến mời các thí sinh vốn là con em trong thị trấn.

Đây là năm đầu tiên nồi chè của mẹ xuất hiện từ buổi đầu của kỳ thi.
Điều đặc biệt là nồi chè không chỉ nhận được sự hỗ trợ của phụ huynh học sinh mà còn của người dân thị trấn.
Họ mong muốn các con bình tĩnh, tự tin, nỗ lực hết sức mình và may mắn đạt được thành tích cao nhất trong kỳ thi.
Nhiều năm nay, ngoài nhiệm vụ ba cùng khi xuống cơ sở để xây dựng thế trận lòng dân.
Cấp thuốc cho tại bả, tại hướng dẫn cho bà con, tuyên truyền cho bà con nghe rồi. Bây giờ để cho nó phát triển kinh tế, làm ăn kinh tế cho nó phát triển, vươn lên thì cả tốt. Để việc cai nghiện được duy trì bền vững, các cán bộ chiến sĩ biên phòng thường xuyên đến nhà để nắm bắt tâm tư nguyện vọng, kịp thời phối hợp với chính quyền địa phương xử lý những.
Mắc bệnh với bán kính 1 km. Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Phú Yên ngày 24 tháng 6 xác nhận trên địa bàn huyện miền núi Sông Hinh đã phát hiện thêm hai ổ bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Chính quyền địa phương đang đánh giá lại mức độ và khả năng lây lan để đưa ra quyết định về việc công bố dịch bệnh ở quy mô cấp huyện.
Hai ổ bệnh tả lợn châu Phi mới được phát hiện vào tối ngày 23 tháng 6 tại hộ Ma Sim ở buôn Bưng A, xã Ea Lâm có 9 con.
Và hộ Hồ Sĩ Thanh ở Buôn Trinh, xã Ea Ba có 8 con.
Toàn bộ 17 con lợn mắc bệnh có trọng lượng từ 20 đến 40 kg một con đã được tiêu hủy theo đúng quy định.
Ngay trong ngày 24 tháng 6, trạm chăn nuôi và thú y huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Cùng chính quyền địa phương hai xã Ea Ba và Ea Lâm đã cắm biển thông báo vùng có bệnh tả lợn châu Phi.
Thành lập các tổ lưu động kiểm soát, theo dõi tình hình dịch bệnh.
Và khẩn cấp phun thuốc tiêu độc sát trùng tại ổ bệnh và vùng xung quanh.
Đến thời điểm này, tỉnh Phú Yên đã có 3 ổ bệnh tả lợn châu Phi.
Tất cả đều thuộc phạm vi của hai xã Ea Ba và Ea Lâm, huyện Sông Hinh.
Các cơ quan chức năng của tỉnh Phú Yên đã khuyến cáo người chăn nuôi không giấu dịch để tránh lan ra diện rộng.
Trong phần tin tức quốc tế, Tổng thống Nga gia hạn lệnh cấm nhập khẩu thực phẩm của EU.
Cộng hòa Dân chủ Congo, hơn 1.500 người tử vong do virus Ebola.
Phiến quân Houthi ở Yemen đã sử dụng máy bay không người lái để tấn công một sân bay ở miền nam Ả Rập Xê Út.
khiến một người thiệt mạng và 21 người bị thương.
Đây là vụ mới nhất trong loạt vụ tấn công thời gian gần đây của phiến quân Houthi nhằm vào Ả Rập Xê Út.
Quốc gia dẫn đầu liên minh quốc tế đang chiến đấu chống lại Houthi tại Yemen hơn 4 năm qua.
Truyền thông Ả Rập Xê Út cho biết máy bay không người lái của Houthi đã tấn công khu đỗ xe của sân bay Abha.
nằm cách biên giới với Yemen khoảng 200 km về phía bắc.
Hiện hoạt động tại sân bay quốc tế này đã được nối lại.
Trong khi đó, Houthi tuyên bố nhóm này sẽ tiếp tục tiến hành các vụ tấn công.
Gây nhiều tổn thất hơn nữa cho Ả Rập Xê Út nếu vương quốc này không tiếp tục leo thang cuộc chiến tại Yemen.
Tới nay, xung đột ở Yemen đã làm hàng chục nghìn người thiệt mạng.
Đẩy nước này rơi vào khủng hoảng nhân đạo trầm trọng nhất thế giới.
Với 24,1 triệu người, tức hơn 2 phần 3 dân số nước này, đang cần được viện trợ khẩn cấp.
Tổng thống Nga Vladimir Putin vừa ký sắc lệnh gia hạn lệnh.
Cấm nhập khẩu thực phẩm của các nước Liên minh châu Âu EU cho tới cuối năm 2020.
Trước đó tháng 7 năm 2018, Nga cũng đã gia hạn lệnh cấm nhập khẩu lương thực của phương Tây.
Thêm 18 tháng, đến ngày 31 tháng 12 năm 2019, sau khi EU kéo dài các biện pháp trừng phạt Nga.
Ngày 20 tháng 6 vừa qua, EU đã quyết định gia hạn các lệnh trừng phạt đối với Nga.
Đến ngày 23 tháng 6 năm 2020 liên quan đến việc Moscow sáp nhập trở lại bán đảo Crimea.
Vào lãnh thổ nước này.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho biết thiệt hại của các nước Liên minh châu Âu do áp đặt các.
Biện pháp trừng phạt Nga là hơn 100 tỷ euro. Thời gian gần đây, ngày càng có nhiều quốc gia.
Thành viên EU lên tiếng kêu gọi dỡ bỏ các biện pháp trừng phạt Nga.
Trong gần 10 tháng qua, số người tử vong vì virus Ebola tại Cộng hòa Dân chủ Congo đã lên tới 1.506 người.
Tại Congo có 2.239 trường hợp nhiễm bệnh.
Ghi nhận kể từ khi dịch Ebola bùng phát vào tháng 8 năm 2018 tại tỉnh Bắc Kivu và Ituri.
Đây là đợt dịch Ebola nghiêm trọng thứ hai trong lịch sử sau đợt dịch năm 2000.
Cướp đi mạng sống của hơn 11.300 người ở nước này, nhà chức trách Cộng hòa Dân chủ Congo cho biết.
Số ca lây nhiễm virus Ebola vẫn gia tăng với 13 trường hợp nhiễm mới và 273 trường hợp ghi nhiễm.
mặc dù hơn một trăm bốn mươi chín trăm mười năm người
915 người đã được tiêm vaccine phòng bệnh. Liên Hợp Quốc ngày 23 tháng 5 vừa qua đã chỉ định.
Một điều phối viên ứng phó khẩn cấp chống lại dịch Ebola ở Congo để thực hiện các nỗ lực tiếp theo trong.
Việc ứng phó. Hàn Quốc là nước có tốc độ già hóa dân số nhanh nhất trong Tổ chức Hợp tác và Phát.
Triển Kinh tế OECD, nhưng những người cao niên ở xứ sở Kim Chi lại đang chứng tỏ rằng họ vô cùng.
Năng động và mạnh mẽ khi tham gia những công việc mà tại các quốc gia khác chỉ có giới trẻ mới dám dấn thân.
Tự hào về bộ râu mọc dài và mái tóc bạc gợn sóng của mình, ông Kim Chi Du, 65 tuổi, tự tin.
Trình diễn catwalk giữa đám đông những người mẫu trẻ trung mảnh khảnh tại một học viện ở Seoul.
Ông Kim Jin Joo trở thành người mẫu thời trang cao niên đầu tiên của Hàn Quốc.
Sau thành công của ông Kim Chin Joo, nhiều người cao tuổi ở Hàn Quốc cũng mạnh dạn thử sức với.
Những cơ hội nghề nghiệp muộn và khác thường, nhiều người đã đổ xô đến các trường đào tạo.
Người mẫu, trong khi những người khác trở thành ngôi sao YouTube.
Hoặc đăng ký dạy tiếng Hàn cho người hâm mộ K-pop ở nước ngoài.
Xu hướng này đã mang đến những hy vọng mới cho người già ở Hàn Quốc, trong đó đa phần là những.
Người có thu nhập thấp về việc tự hỗ trợ tài chính cho bản thân sau khi nghỉ hưu.
Theo thống kê, thị trường dành cho người cao niên ở Hàn Quốc đã mở rộng gấp 5 lần trong thời gian.
Từ giữa năm 2002 đến năm 2010 và vẫn đang tiếp tục phát triển nhanh chóng.
Quý vị khán giả thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của.
Chúng tôi. Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.